Na Hàng là huyện vùng cao của tỉnh Tuyên Quang và có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Những năm qua vượt lên khó khăn, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trong huyện.
Đã có những cách làm phù hợp để từng bước xây dựng nông thôn mới.
Điển hình là xã Côn Lôn, sau 5 năm, Côn Lôn đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Vùng đất này đã thực sự thay ra đổi thịt.
Một kỳ tích về xây dựng nông thôn mới ở xã 135, huyện miền núi Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Nằm cách trung tâm huyện Na Hàng hơn 50 km, xã Côn Lôn nhiều năm trước là địa phương thuộc diện phải nhận hỗ trợ.
Từ chương trình 135, tỷ lệ hộ nghèo cao nhất của huyện.
Với địa thế bốn bề là núi, diện tích đất trồng lúa và trồng cây màu rất ít.
Khiến việc phát triển kinh tế của nhân dân gặp nhiều khó khăn.
Đó là chưa kể đến cơ sở hạ tầng nông thôn của xã cũng còn thiếu thốn, lạc hậu. Thứ nhất là cái trình độ dân trí thì cũng chưa đồng đều. Thứ hai là về cái cơ sở hạ tầng, đặc biệt là hạ tầng nông thôn thì cũng chưa phát triển. Thứ ba là cái chương trình nông thôn mới là một cái chương trình mục tiêu lớn. Do vậy thì trong cái quá trình triển khai thực
Năm năm qua, bằng sự nỗ lực, quyết tâm và cách làm sáng tạo của chính quyền địa phương.
Cùng nhân dân nơi đây, Côn Lôn đã thực sự thay da đổi thịt.
Những con đường lầy lội trước đây đã được thay bằng hơn 22 km đường bê tông nối dài đến tận nhà dân.
Khi thi công, các tuyến đường này đều phải đi qua đất sản xuất của các hộ dân.
Nhưng hàng trăm hộ dân trong xã đã tự nguyện hiến đất làm đường bê tông. Qua quá trình triển khai thì chúng tôi vận động được 25 hộ là hiến đất. Cái phần đường này đi thẳng vào phần ruộng, vườn nương của bà con thì bà con đều tự đồng tình ủng hộ và nhất trí là sẵn sàng.
Nhận thức rõ việc xây dựng nông thôn mới là để cuộc sống người dân được đầy đủ hơn, ấm no hơn.
Chính quyền xã Côn Lôn đã phát huy hiệu quả các nguồn vốn của nhà nước.
Và tích cực vận động nhân dân xây dựng các phương án phát triển sản xuất phù hợp.
Như đẩy mạnh trồng cây vụ đông, chủ động vay vốn đầu tư vào chăn nuôi trâu, bò, dê lợn.
Đặc biệt là đẩy mạnh phong trào giúp nhau thoát nghèo của hội phụ nữ, hội nông dân.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của xã đạt 22,34 triệu đồng một năm.
Nhiều hộ trong thôn không chỉ thoát nghèo mà vươn lên thành hộ khá.
Tiêu chí như là về vệ sinh môi trường hoặc là tiêu chí thu nhập thì chúng tôi cũng xây dựng kế hoạch và chi tiết đến từng hộ gia đình và cũng cùng với cán bộ xã với thôn là đến từng hộ gia đình để tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện như đặc biệt về xây dựng các cái công trình vệ sinh, về cái tiêu chí thu nhập, thì cùng với đó là có cái sự hỗ trợ từ nguồn vốn từ chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới cũng như của Ủy ban nhân dân huyện.
Thì hỗ trợ phát triển sản xuất cho các cái hộ gia đình để nâng cao thu nhập.
Qua 5 năm, tổng vốn đầu tư cho chương trình xây dựng nông thôn mới của xã Côn Lôn là hơn 40 tỷ đồng.
Trong đó, cộng đồng dân cư đóng góp là 6,4 tỷ đồng.
Những kết quả này sẽ là tiền đề vững chắc và động lực quan trọng.
Để xã tiếp tục phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Xây dựng bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc.
Thực sự là điểm sáng trong phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.